Tiếp tục chuyến thăm làm việc tại châu Phi từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 11.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng và đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Việt Nam.
Đã có cuộc hội đàm với Phó Tổng thống nước Cộng hòa Nam Phi David Mabuda.
Làm việc với Tổng thư ký Đại hội Đảng Đại hội Dân tộc Nam Phi, sự tọa đàm thương mại và đầu tư Việt Nam Nam Phi.
Thăm Đại sứ quán Việt Nam và gặp gỡ đại diện cộng đồng người Việt tại Nam Phi.
Hội đàm với Phó Tổng thống David Mabuza, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Việt Nam mong muốn mở rộng quan hệ với cộng đồng phát triển miền Nam châu Phi và Liên minh châu Phi.
Cũng như mở rộng quan hệ với các nước thành viên, sẵn sàng là cầu nối để Nam Phi mở rộng hợp tác với các nước ASEAN.
Đề nghị hai bên sớm hoàn tất việc đàm phán ký kết các văn bản hợp tác.
Tạo khuôn khổ pháp lý cho hoạt động trong lĩnh vực khoáng sản, nông nghiệp, hàng không.
Phó Tổng thống Nam Phi nhất trí tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư Việt Nam kinh doanh tại Nam Phi.
Nhằm thúc đẩy mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực quốc phòng an ninh, bảo vệ môi trường.
Tại buổi tọa đàm thương mại đầu tư Việt Nam Nam Phi, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đề xuất các biện pháp.
Thúc đẩy hợp tác thương mại, đẩy mạnh hoạt động giao thương giữa hai nước.
Nhân chuyến thăm, Phó Thủ tướng cũng đã đề nghị Đại sứ quán và Thương vụ Việt Nam tiếp tục nghiên cứu.
Tham mưu cho chính phủ những biện pháp cụ thể, tăng cường quan hệ trên nhiều lĩnh vực với Nam Phi.
Cũng như với các địa bàn kiêm nhiệm, làm tốt công tác cộng đồng, bảo hộ công dân Việt Nam.